Trú tại ấp Mỹ Long, xã Mỹ Khánh, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về hành vi giả danh cán bộ để trộm cắp tài sản.
Trước đó, vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 3, Nguyễn Văn Phủ điều khiển xe mô tô dọc các tuyến lộ nông thôn.
Ở huyện Vị Thủy để tìm nhà dân sơ hở thì trộm cắp tài sản.
Khi Vũ đi đến đoạn thuộc ấp 10 xã Vị Thắng, huyện Vị Thủy thì thấy một cụ ông đang ở nhà một mình nên vào nhà giả vờ hỏi thăm.
Phủ xưng là cán bộ của tỉnh Hậu Giang, hỏi chủ nhà có thuộc diện chính sách để giúp làm hồ sơ nhận tiền hỗ trợ sửa chữa nhà.
Trong quá trình trao đổi, lợi dụng sơ hở của chủ nhà, Phủ đã lấy trộm một chiếc bao lì xì bên trong có chứa tiền của chủ nhà rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an xã Vị Thắng và công an huyện Vị Thủy đuổi theo bắt được Nguyễn Văn Phủ cùng số tăng vật vừa trộm được gồm 4,5 triệu đồng và 100.000 won Hàn Quốc.
Ngoài ra, kiểm tra trên người Phủ, cơ quan công an còn thu giữ 6 điện thoại di động các loại.
Bước đầu đối tượng khai trộm số điện thoại này ở huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang và hai huyện Thới Lai, Phong Điền của thành phố Cần Thơ cũng bằng thủ đoạn tương tự.